Một nghiên cứu mới về hiệu quả của vaccine trước biến thể Omicron vừa được công bố.
Các nhà nghiên cứu mới đây cho biết khả năng miễn dịch khỏi covid mười.
Nhờ vaccine Pfizer và Moderna đều suy giảm trước biến chủng Omicron.
Tiến sĩ Emilia Sordillo thuộc trường Y Icahn ở Mount Sinai ở New York.
Và các đồng nghiệp đã xét nghiệm máu của người được tiêm chủng đầy đủ.
Hoặc tiêm tăng cường bằng vaccine ngừa covid mười chín của Moderna hoặc Pfizer BioNTech.
Cũng như máu của người đã phục hồi từ COVID-19 theo CNN.
Các thí nghiệm mô phỏng lại điều kiện sống thực và sử dụng virus sống.
Nhằm tìm kiếm kháng thể trung hòa, cấu trúc hệ thống miễn dịch có thể dính vào virus.
Và ngăn virus lây nhiễm sang các tế bào khác.
Theo báo cáo trên tất cả 85 mẫu, mức giảm kháng thể trung hòa đối với Omicron.
Lớn hơn 14,5 lần so với biến chủng beta và chủng gốc.
Năm mẫu mất tất cả các hoạt tính trung hòa chống lại Omicron, báo cáo viết.
Phát hiện của chúng tôi củng cố các báo cáo gần đây mô tả sự suy giảm đáng kể.
Trong khả năng tránh tái nhiễm và vaccine gần như không có hiệu quả.
Chống lại bệnh có triệu chứng sau hai mũi Pfizer, báo cáo viết.
Tuy nhiên, những người được tiêm tăng cường Pfizer được bảo vệ trong khoảng 75.
Họ không tìm thấy bằng chứng cho thấy vaccine Moderna cung cấp khả năng bảo vệ.
Mạnh hơn Pfizer.
Máu của những người được tiêm hai liều vaccine Pfizer BioNTech tạo ra mức.
Độ trung hòa kháng thể chống lại Omicron thấp hơn 23 lần so với chủng virus ban đầu.
Và mức độ kháng thể từ những người được tiêm vaccine Moderna thấp hơn 42 lần.
Với những người được tiêm liều tăng cường, hoạt động trung hòa trước Omicron của.
Vaccine Pfizer BioNTech thấp hơn 7,5 lần so với chủng gốc, trong khi của Moderna.
Thấp hơn 16,7 lần.
Nghiên cứu ủng hộ quan điểm cho rằng vaccine tăng cường giúp cải thiện đáng kể.
Phản ứng kháng thể chống lại lây nhiễm Omicron.
Tiến sĩ Peter English, chuyên gia về kiểm soát bệnh truyền nhiễm ở Anh.
Đồng quan điểm, tiến sĩ Julian Tang thuộc Đại học Leicester nói.
Điểm mấu chốt là việc tăng cường khả năng miễn dịch, dù là nhờ vaccine hay tự nhiên.
Sẽ giúp bảo vệ khỏi lây nhiễm hoặc tái nhiễm ở một mức độ nào đó.
Vì vậy, việc tiêm tăng cường là rất quan trọng, đặc biệt là đối với nhóm người dễ bị tổn thương.
Khi AstraZeneca ngày 23 tháng 12 cho biết liệu trình ba liều vaccine của hãng hiệu quả.
Chống lại biến chủng Omicron.
Nghiên cứu đã bình duyệt dựa trên kết quả từ thử nghiệm do Đại học Oxford thực hiện.
Liều thứ ba vaccine AstraZeneca có tên gọi là Vaxzevria.
Thử nghiệm cho thấy nồng độ kháng thể sau khi tiêm nhắc lại ở tình nguyện viên.
Cao hơn kháng thể từ nhiễm bệnh tự nhiên, đủ để ngăn ngừa biến chủng Omicron.
Liệu trình ba liều chống biến chủng Omicron hiệu quả ngang với liệu trình hai liều chống Delta.
Để thử nghiệm, các nhà khoa học đã phân tích mẫu máu từ tình nguyện viên đang nhiễm nCoV.
Người được tiêm liều nhắc lại và người từng mắc covid mười chín trước đó.
Giáo sư Joe Bell của Đại học Oxford, người giám sát nghiên cứu cho biết.
Thật đáng mừng khi các loại vaccine hiện có vẫn có hiệu quả với biến chủng Omicron sau liều thứ ba.
Kết quả này cho thấy chiến dịch tiêm tăng cường là cần thiết.
Đặc biệt để hạn chế các biến chủng đáng lo ngại, trong đó có Omicron lây lan.
Nghiên cứu trước đó cũng cho thấy liều thứ ba vaccine AstraZeneca.
Giúp khôi phục lượng kháng thể của người dùng lên 70.
AstraZeneca công bố thử nghiệm sau Pfizer.
Moderna. Đây là tín hiệu tích cực đối với hãng.
Vaccine AstraZeneca không được sử dụng nhiều tại phương Tây.
Sau khi vaccine mRNA chứng minh hiệu quả cao hơn trong nhiều thử nghiệm khác nhau.
Dù còn nhiều tranh luận, các nhà khoa học hầu hết đồng ý liều tăng cường đủ sức bảo vệ.
Người dùng trước các biến chủng Omicron mang hơn 50 đột biến gen.
Khoảng 30 trong đó là ở protein gai nằm trên bề mặt virus.
Những thay đổi này giúp virus vượt qua kháng thể.
Song chúng không né được vaccine hoàn toàn.
Hệ miễn dịch của con người có nhiều tuyến phòng thủ.
Sau các tế bào bạch cầu và kháng thể trung hòa.
Virus đối mặt với tế bào B và tế bào T.
Những chiến binh này tìm kiếm, ghi nhớ và tiêu diệt những tế bào nhiễm bệnh.
Không có loại vaccine nào hiệu quả 100.
Nhiều người vẫn nhiễm ncov sau khi tiêm chủng.
Nếu điều này xảy ra, hệ miễn dịch của bệnh nhân tiếp tục hoạt động để loại bỏ virus.
Đây là lý do tại sao người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc tiêm mũi tăng cường.
Có nguy cơ chuyển nặng, nhập viện thấp hơn.
Quý vị nhớ nha, biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2.
Có khả năng lây nhiễm hơn 4,2 lần so với biến thể Delta ở giai đoạn đầu.
Do đó sắp đến Giáng sinh rồi, dù rất muốn ra ngoài.
Nhưng để bảo vệ bản thân, quý vị khán giả hãy tạo ra một Giáng sinh ấm cúng ở nhà.
Và chào đón ngày lễ tuyệt vời nhất với một vài người thân yêu thôi nha.
Không có loại vaccine nào hiệu quả 100.
Nhiều người vẫn nhiễm ncov sau khi tiêm chủng.
Điều quan trọng nhất vẫn là vaccine ý thức. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở các bản tin toàn cảnh Covid và bản tin tối nay được phát lúc 17 đến 18 giờ tối hàng ngày. Đạo Moderna, Pfizer cảnh báo vaccine bị giảm hiệu quả trước biến thể.
xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở các bản tin toàn cảnh covid

Tôi chỉ không biết là bao nhiêu vì chúng ta cần chờ dữ liệu.
Nhưng toàn bộ các nhà khoa học tôi đã liên lạc đều đánh giá rằng chuyện này sẽ không tốt đẹp.
Ông Bansal lặp lại.
Những nhận định khác cho rằng.
Số lượng đột biến cao ở vị trí protein gai của virus.
Bộ phận giúp virus bám vào tế bào để gây lây nhiễm.
Có thể giúp virus có khả năng kháng vaccine và cần chỉnh sửa các vaccine hiện có.
Những bình luận của ông Bansal đã khiến thị trường tài chính bị ảnh hưởng trước lo ngại.
Những tác động của virus.
Thể khiến đại dịch kéo dài. Trước đó, vị lãnh đạo của Moderna ước tính có thể mất vài tháng.
Mới có thể phát triển vaccine hiệu nghiệm trước biến thể Omicron.
Chủ tịch Albert Bourla của hãng Pfizer vào ngày 29 tháng 11.
Cũng cho rằng vaccine hiện nay có thể giảm hiệu quả đối với biến thể Omicron.
Theo CNBC, mặt khác, ông khẳng định tự tin rằng thuốc trị COVID-19 của Pfizer.
Có tên là Paxlovid sẽ hiệu quả trước biến thể này.
Tin tốt là khi nói về liệu pháp điều trị của chúng tôi.
Nó được thiết kế với thực tế được dự báo là hầu hết những đột biến xuất hiện tại phần gai.
Vì vậy điều đó sẽ giúp tôi rất tự tin rằng loại thuốc này sẽ không bị ảnh hưởng bởi virus, ông Bourla nói.
Pfizer đã nộp đơn xin phép cơ quan quản lý dược phẩm Mỹ cấp phép sử dụng khẩn cấp cho Paxlovid.
Công ty công bố kết quả thử nghiệm lâm sàng đối với người trưởng thành cho thấy.
Thuốc này giúp giảm tỷ lệ nhập viện và tử vong đến 89.
Khi được uống kết hợp với một loại thuốc HIV trong 3 ngày.
Từ khi biểu hiện triệu chứng COVID-19.
Vừa qua, một vài nghiên cứu mới tại Thụy Điển đã điều tra về độ hiệu quả của việc tiêm phòng COVID-19.
Đối với nguy cơ nhiễm bệnh, có triệu chứng, nhập viện và tử vong cho đến 9 tháng sau khi tiêm chủng.
Theo tờ News Medical tại Anh, vaccine đem lại cho người sử dụng đề kháng chống lại virus.
Và bảo vệ cơ thể khỏi nhiễm bệnh, trở nặng hoặc dẫn tới tử vong.
Kết hợp với việc tiêm thêm các loại vaccine đợt 2 và đợt 3.
Nhằm tăng khả năng miễn dịch, đạt miễn dịch cộng đồng.
Tuy nhiên, với việc các biến thể mới của Covid-19 xuất hiện trên thế giới.
Cũng đã khiến cho mức độ hiệu quả của vaccine đang là một điều đáng lo ngại.
Đối với người dân cũng như là Bộ Y tế.
Trước đây, có rất nhiều bài viết về độ hiệu quả khi vaccine bắt đầu được sản xuất.
Và phân phối tiêm cho mọi người.
Mức độ hiệu quả của vaccine chỉ đạt được độ hiệu quả từ 4 tháng đầu.
Giảm dần về sau và hết hoàn toàn sau 6 tháng.
Tuy nhiên, những nghiên cứu đã chỉ ra độ hiệu quả sau 6 tháng lại rất ít.
Những nghiên cứu mới đây.
Tại Thụy Điển đã điều tra hiệu quả của việc tiêm vaccine phòng COVID-19.
Đối với nguy cơ nhiễm bệnh có triệu chứng, nhập viện và tử vong cho đến 9 tháng sau khi tiêm chủng.